Phiên giao dịch việc làm cuối năm dành cho lao động tự do vừa được tổ chức tại Trung tâm Dịch vụ Việc làm huyện Sóc Sơn.
Có gần 500 lao động thất nghiệp tham gia phiên giao dịch.
Cơ hội cho giao dịch và người lao động có rất nhiều, nhưng kết thúc phiên giao dịch thì vẫn chỉ là những cơ hội trên giấy.
Mới đầu giờ sáng, Trung tâm Dịch vụ Việc làm huyện Sóc Sơn đã đông kín người.
Họ đến đây để nhận bảo hiểm trợ cấp thất nghiệp và đăng ký tuyển dụng mới.
Anh Lương Đình Dũng có cơ hội trao đổi rất lâu với doanh nghiệp.
Vị trí anh tuyển dụng là lái xe. Theo cái tiêu chuẩn công ty đưa ra và hai là bên cái chỗ phỏng vấn các chị có đưa ra thì tôi thấy nó.
Chị Đinh Thị Hạnh tốt nghiệp ngành chính trị học phải bỏ nghề đi làm bán hàng.
Trong buổi tuyển dụng hôm nay, chị mong muốn được làm nhân viên văn phòng.
Đã đủ, chỉ tuyển kỹ thuật viên thôi thì mình không phỏng vấn được, còn đang đợi một công ty kia họ chưa đến. Anh Dũng và chị Hạnh là hai trong số rất ít người lao động nỗ lực tiếp xúc với doanh nghiệp để tìm kiếm cơ hội cho mình.
Trong suốt phiên giao dịch, doanh nghiệp sẵn sàng ngồi chờ, còn người lao động lại khá e dè.
Chị Nguyễn Thị Vân Huyền tốt nghiệp Đại học Sư phạm ngành hóa học.
Từ chối mức lương giáo viên hợp đồng là 2 triệu đồng một tháng.
Chị chấp nhận đổi nghề để tìm việc có thu nhập cao hơn.
Thế nhưng trong suốt cả buổi sáng, chị vẫn chỉ đứng cân nhắc thông tin trên bảng niêm yết.
Đa số người lao động đến nhận bảo hiểm trợ cấp thất nghiệp là chính.
Nhưng đó chỉ là hỗ trợ ngắn hạn dành cho người lao động.
Phiên giao dịch việc làm là giải pháp lâu dài giúp người lao động có được việc làm ổn định. Tôi cũng từng đi qua và từng làm nhiều.

chị chấp nhận đổi nghề để tìm việc có thu nhập cao hơn
chị nguyễn thị vân huyền tốt nghiệp đại học sư phạm ngành hóa học